Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc tại Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Đức tại Hà Nội.
Tổ chức cuộc thi ảnh Việt Nam năm 2020, lan tỏa sự quan tâm, chia sẻ tầm nhìn về đa dạng văn hóa.
Với mong muốn đưa vẻ đẹp của di sản văn hóa và sáng tạo văn hóa Việt Nam đến với cộng đồng.
Các cá nhân dự thi tối đa mỗi người gửi 5 ảnh, những bức ảnh dự thi được chụp ở Việt Nam.
Thuộc những chủ đề phong cảnh của di sản và di tích, chuyển giao và kế thừa văn hóa.
Qua các thế hệ, nghệ thuật và sáng tạo, sự hòa hợp của con người và thiên nhiên.
Ban tổ chức khuyến khích các ứng viên tham gia chú ý đến những nguyên tắc cơ bản của Liên Hợp Quốc.
Về sự nhạy cảm văn hóa và đa dạng văn hóa, bình đẳng giới, vấn đề nhân quyền, môi trường bền vững.
Trong quá trình lựa chọn những bức ảnh dự thi, thời gian nhận ảnh đến hết ngày 1 tháng 11 năm 2020.